Vàng Đức Long là khoảng 13.000 tỷ đồng. Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Danh Sơn, chú huyện Vĩnh Cửu, phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ vụ án giết người và xâm phạm thi thể. Từ trình báo của gia đình nạn nhân về việc chị Trương Thị Bích Ngọc, chú thành phố Biên Hòa bị mất tích từ ngày 13 tháng 4, sau nhiều ngày điều tra, cơ quan công an đã xác định nghi phạm gây án. Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận đã thực hiện hành vi giết nạn nhân, sau đó phân xác thành nhiều mảnh và phi tang tại nhiều địa điểm khác nhau. Cơ quan công an xác định nguyên nhân gây án là do mâu thuẫn tình cảm. Vào trưa nay, tại kho vật liệu Kim Hải ở khu dân cư phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã xảy ra đám cháy lớn.
Do vật liệu trong kho là chất dễ cháy nên đám cháy đã bùng lên nhanh, khói đen kéo dài.
Vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng lên từ một kho vật liệu.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ và lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng đến hiện trường.
Do đám cháy lớn tỏa ra nhiều khói độc, tỏa nhiệt rất cao, gây khó khăn cho công tác tiếp cận đám cháy.
Sau hơn 3 giờ chữa cháy quyết liệt, đám cháy cơ bản được khống chế, nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được làm rõ.
Hôm nay ngày đầu của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, khiến 24 người tử vong và 51 người bị thương.
So với ngày nghỉ lễ đầu tiên của năm 2023, giảm 14 vụ, 12 người chết, giảm một người bị thương.
Tất cả các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855 trường hợp, ra quyết định xử phạt 24 tỷ 450 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp và tạm giữ 3.738 phương tiện.
Trên tuyến đường thủy nội địa, cảnh sát đã xử lý 132 trường hợp, đường sắt xử lý 7 trường hợp.
Sẽ tạm đóng cửa từ 7 giờ ngày 28 tháng 4 đến khi kết thúc lễ khánh thành, dự kiến là 18 giờ ngày 28 tháng 4.
Phạm vi đóng đường từ nút giao Du Long, huyện Thuận Bắc, tỉnh Ninh Thuận đến nút giao Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đối với các phương tiện di chuyển hướng Nam Bắc khi đến nút giao Vĩnh Hảo.